Ngày 18 tháng 4, trên mạng xã hội lan truyền một đoạn clip về một người bán rau.
Bị lực lượng chức năng của phường Bãi Cháy, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh yêu cầu đưa về phường giải quyết.
Người này đã khóc lóc van xin và không chấp hành.
Lực lượng chức năng đã phải khống chế người phụ nữ này.
Tuy nhiên, trong lúc thực thi công vụ thì một cán bộ phường đã có những lời lẽ thiếu chuẩn mực.
Khiến dư luận không đồng tình.
Ngày 19 tháng 4, Thành ủy thành phố Hạ Long đã có văn bản yêu cầu lãnh đạo phường Bãi Cháy.
Khẩn trương kiểm tra, xác minh làm rõ trách nhiệm của các cá nhân có liên quan trong thi hành công vụ.
Đồng thời yêu cầu lãnh đạo phường trực tiếp đến nhà riêng gặp gỡ xin lỗi công dân về phát ngôn thiếu chuẩn mực.
Giao Ủy ban Kiểm tra Thanh tra thành phố kiểm tra, xử lý vi phạm theo quy định của Đảng đối với đảng viên.
Và đề xuất hình thức xử lý.
Bên cạnh đó cũng yêu cầu xử lý nghiêm các hành vi vi phạm an ninh trật tự.
Nhất là những hành vi vi phạm chỉ thị 16 của chính phủ về việc thực hiện cách ly toàn xã hội trong phòng chống dịch.